Phát biểu tại hội nghị đánh giá một năm thực hiện chỉ thị số 21 của Ban Bí thư về công tác phụ nữ.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn.
Khu vực duyên hải miền Trung, Tây Nguyên và hai tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Bình.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đánh giá cao các tỉnh ủy, thành ủy đã nghiêm túc quán triệt, triển khai thực hiện chỉ thị.
Nhận thức trách nhiệm về vai trò, vị trí, tiềm năng của phụ nữ không ngừng được nâng lên.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị trong thời gian tới, các cấp ủy và các tổ chức đảng các cấp.
Các tỉnh, thành phố trong khu vực cần tiếp tục tuyên truyền, chỉ đạo thực hiện nghị quyết số 17.
Và chỉ thị số 21 nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm về công tác phụ nữ, bình đẳng giới.
Nhân dịp Tết Canh Tý 2020, Ban Dân vận Trung ương và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tổ chức trao quà Tết yêu thương cho các gia đình chính sách, hội viên hội phụ nữ nghèo.
Và học bổng cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi của tỉnh Đắk Lắk với tổng số quà tặng trị giá gần 490 triệu đồng.